Tại tỉnh Bến Tre, Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Tỉnh ủy Bến Tre tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia với chủ đề Phong trào Đồng khởi 1960, bước ngoặt của cách mạng miền Nam, nhân kỷ niệm 60 năm phong trào Đồng khởi. Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tham dự hội thảo.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cho rằng, cách đây 60 năm, thắng lợi của phong trào Đồng Khởi đánh dấu bước phát triển nhảy vọt của phong trào cách mạng, đưa cách mạng miền Nam từ thế giữ gìn lực lượng sang thế tiến công, từ đấu tranh chính trị là chủ yếu chuyển sang kết hợp đấu tranh chính trị với vũ trang, tạo nên bước ngoặt trong sự nghiệp chống Mỹ cứu nước của nhân dân ta.
Hội thảo có gần 80 tham luận của các đại biểu đã phân tích ý nghĩa lịch sử của phong trào đồng khởi ở Bến Tre vào ngày 17 tháng 1 năm 1900.
Nội dung các tham luận có chất lượng, bảo đảm tính khách quan khoa học, có đóng góp mới về lý luận và thực tiễn, tập trung làm rõ các kinh nghiệm bài học vận dụng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.